Đã cúi đầu nhận tội và đã ký vào các biên bản như các cái biên bản khai nhận và viết tường trình khai nhận lại cái toàn bộ cái hành vi phạm tội của mình. Đối diện với tội phạm, đặc biệt là các đối tượng ở Trung Quốc có biểu hiện chống đối, ngoan cố.
Điều tôi luôn trăn trở là phải làm sao để ngôn ngữ tiếng Trung mà mình đối thoại với bị can được sử dụng linh hoạt.
Vừa truyền tải đúng ngữ nghĩa trong câu hỏi của điều tra viên, vừa cứng rắn mềm dẻo để vừa đấu lý, vừa thuyết phục động viên đối tượng thành khẩn khai báo.
Nắm bắt được cái tâm lý của tội phạm thì qua đó và cũng giúp họ giải thích để cho họ có lòng tin, có niềm tin là pháp luật Việt Nam là xử đúng người đúng tội.
Và nếu mà có cái thành khẩn khai báo thì lập công tội sẽ được hưởng sự khoan hồng của pháp luật Việt Nam.
Được giữ vai trò sĩ quan liên lạc giữa đường dây nóng Công an tỉnh Lạng Sơn và Công an tỉnh Quảng Tây Trung Quốc.
Cũng là cơ hội may mắn để tôi được góp sức đồng đội của mình trên cả mặt trận phòng chống tội phạm hình sự.
Được tham gia phối hợp trong những chuyên án.
Được chứng kiến đồng đội của mình giải công truy bắt hung thủ người Trung Quốc dưới tội ác trên lãnh thổ Việt Nam.
Tôi càng thấy trách nhiệm truyền tải ngôn ngữ của mình trong mỗi cuộc hội đàm trao đổi thông tin tội phạm với phía bạn.
Hay trong những buổi cùng điều tra viên lấy lời khai.
Quan hệ phối hợp hợp tác quốc tế giữa Công an tỉnh Lạng Sơn với tỉnh Quảng Tây nói chung.
Và đặc biệt là giữa cái phòng cảnh sát điều tra tội phạm ma túy công an tỉnh Lạng Sơn và tổng đội phòng chống ma túy công an Quảng Tây rất là mật thiết.
Nên là có thể là nhiều lúc là chúng tôi có những thông tin chúng tôi có thể gửi công văn sau.
Nhưng qua thông tin, qua đường dây nóng là trao đổi thông tin ngay và hỗ trợ phối hợp bắt giữ.
Nên là tôi thấy là cái hiệu quả công tác qua cái đường dây nóng.
Sĩ quan liên lạc phối hợp này cũng góp phần rất là thiết thực và hiệu quả trong công tác bắt giữ tội phạm.
Công việc vẫn cuốn tôi đi bất kể thời gian.
Nhưng điều đó cũng khiến tôi trân quý những khoảng lặng trong mái ấm của mình.
Tôi nâng niu hình ảnh con gái nhỏ chờ đợi tôi bên trước giường để được vui chơi với mẹ.
Bởi tôi lại có thể phải đi làm nhiệm vụ bất kỳ lúc nào.
Thù công việc như thế vì tức là thường xuyên phải đi làm trực ngoài giờ hoặc là làm đêm hoặc đi công tác xa là rất là thường xuyên. Có những cái chuyến công tác sang tận thành phố.
Ngọc Lâm của Trung Quốc xác minh một cái vụ mua bán súng, thì thời điểm gần Tết mà lại là một phụ nữ nữa ở gần nhà, trong khi đó ở nhà là bộn bề bao nhiêu công việc, mà lúc đấy đi sang tận tận một cái thành phố xa lạ, nói chung là không tránh khỏi những cái mà mình lo lắng cho cái công việc ở nhà.
Nhưng mà bên cạnh đó cũng xác định rồi là đây là cái công việc mình đã tham gia.
Và cũng mọi người thân trong gia đình cũng rất là tạo điều kiện và ủng hộ.
Công việc của tôi vẫn là những trang tài liệu tiếng Trung.
Vẫn là những thông tin nóng hai chiều Lạng Sơn Quảng Tây.
Vẫn là việc truyền tải sao cho đối tượng phạm tội người Trung Quốc.
Tâm phục khẩu phục trước cơ quan điều tra Việt Nam.
Công việc ấy vẫn là những chuyến đi vất vả.
Nhưng tôi hiểu rằng những đóng góp của mình luôn là nhỏ bé trước những vất vả gian nan.
Mà đồng đội tôi đang đối mặt trên mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy đầy khốc liệt.
Và rồi từng ước mơ theo nghề giáo.
Thì nếu chọn lại, tôi vẫn chọn con đường mình đang đi, đường mình đang đi.
hẹn gặp lại